Nhân dịp đón Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc và hướng tới kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày ba tháng 2 năm 1930, ngày ba tháng 2 năm 2017, sáng nay 28 tháng 1, tức mùng 1 Tết cổ truyền Đinh Dậu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thăm, chúc Tết Đảng bộ và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Thăm Hà Nội đúng vào ngày mở đầu năm mới, trong không khí mừng Đảng mừng xuân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi gắm ở Đảng bộ thủ đô tình cảm trìu mến, tin tưởng của người đứng đầu Đảng ta.
Và của người đã có 8 năm gắn bó với Hà Nội trên cương vị Bí thư Thành ủy.
Năm 2016 là năm đầu Đảng bộ Hà Nội triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đảng bộ thành phố lần thứ 16.
Đây cũng là năm Hà Nội đạt nhiều kết quả đáng ghi nhận trong bối cảnh kinh tế xã hội tiếp tục gặp khó khăn.
Chương trình công tác và 5 mục tiêu đã cụ thể hóa nghị quyết đại hội.
Hà Nội đã tổ chức thành công bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp, kiện toàn đội ngũ nhân sự.
Với 57% tỷ lệ cán bộ mới, Hà Nội đã triển khai nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12.
Nhìn nhận 23 vấn đề còn tồn tại và đề ra những giải pháp khắc phục.
Hà Nội cũng đã bước đầu thành công trong đổi mới hoạt động của các chi bộ, phát triển thêm 13.000 đảng viên mới.
Những dấu ấn của thủ đô Hà Nội trong năm 2016 là GDP tăng trưởng 8,2%, 255 trong tổng số 386 xã đạt nông thôn mới, thu ngân sách đạt.
186.000 tỷ đồng, thành phố có 23.000 doanh nghiệp đăng ký mới.
Tất cả 384 xã phường đã hoàn thành việc kết nối mạng trong thực hiện thủ tục hành chính.
Dịch vụ hành chính công đáp ứng 65% nhu cầu của người dân.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải hứa với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, với Trung ương Đảng.
Đảng bộ Hà Nội sẽ phấn đấu vượt qua những tồn tại để tiếp tục phát triển xứng đáng với niềm tin yêu của cả nước.
Về với Đảng bộ và nhân dân Hà Nội trong ngày đầu tiên của năm mới.
Với tình cảm cá nhân và thay mặt Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khen ngợi những thành tựu của Đảng bộ Hà Nội và khẳng định.
Chưa bao giờ thủ đô Hà Nội có cơ ngơi và quy mô như ngày nay.
Hà Nội, 36 phố phường xưa đã phát triển thành thủ đô lớn với 33.000 km² và hơn 8 triệu dân.
Nhiều công trình đường xá, nhà cửa, cầu qua sông Hồng đã kiến tạo nên hình ảnh của một thành phố văn minh hiện đại.
Đảng bộ Hà Nội đã làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Thành tích của Hà Nội đã góp chung với thành tựu của cả nước.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, nói đến Hà Nội là nói đến văn hiến, văn minh, thành phố vì hòa bình, thành phố của niềm tin và hy vọng.
Đảng bộ Hà Nội phải coi trọng xây dựng văn hóa Hà Nội, chú trọng phát triển du lịch, làm tốt công tác an ninh trật tự.
Hình ảnh Hà Nội là bộ mặt của cả nước.
Đầu não, trung tâm đầu não chính trị hành chính quốc gia.
Khách quốc tế nhiều, các cơ quan nước ngoài đóng ở đây nhiều.
Người ta đến đây làm việc thì toàn là đến thủ đô cả thôi.
Là bộ mặt của cả nước.
Cho nên là tiếp tục cái thanh lịch.
Gần đây ta cũng nói nhiều cái văn minh, cái hiện đại.
Nói cái thanh lịch hình như nó vẫn cứ mai một, nó khó, khó khôi phục.
Thanh lịch không có nghĩa là nệ cổ.
Quay lại với cái cũ mà phải cải tiến đổi mới.
Nhưng mà đến Hà Nội nó có cái gì nét rất riêng của Hà Nội.
Khách quốc tế đến đây người ta cũng rất mong muốn.
Ngoài cái món ăn, phong tục, tập quán.
Những cái di sản có cái gì đặc sắc.
Hà Nội phải đi đầu, phải làm gương mẫu.
Trong cái việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Chỉ có mong là Hà Nội phải dẫn đầu cả nước về cái này.
Dư địa và tiềm năng phát triển của thủ đô Hà Nội là vô cùng rộng lớn.
Đảng bộ Hà Nội phải khai thác, phát huy.
Hà Nội phải tiên phong đi đầu trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Không chỉ chú trọng vào việc xử lý kỷ luật.
Mà quan trọng hơn là phải xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Giảm bớt tình trạng nhũng nhiễu, xứng đáng với kỳ vọng của nhân dân.
Và lời căn dặn của Bác Hồ.
Đảng bộ Hà Nội phải là đảng bộ gương mẫu.
Cho các đảng bộ trong cả nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thắp hương trước tượng đài vua Lý Thái Tổ.
Người đã có công khai sáng nên kinh thành Thăng Long.
Tượng đài được khánh thành đúng vào dịp kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long Hà Nội.
Năm 2010, để ghi nhớ công lao của vị vua anh Minh.
Đã có công rời đô và đặt nền móng cho việc kiến tạo, mở mang và phát triển thủ đô Hà Nội.
Trong tiết trời ấm áp thuận hòa của mùa xuân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đi bộ quanh Hồ Gươm.
Dừng lại trò chuyện với bà con.
Mừng tuổi các cháu nhỏ.
Tất cả rạng rỡ trong niềm vui của đất nước và thủ đô bước vào mùa xuân mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thắp hương tại đền Ngọc Sơn.
Ngôi đền được xây dựng trên đảo Ngọc.
Trong khu vực Hồ Hoàn Kiếm là biểu tượng của tinh thần văn võ song toàn.
Nơi đây thờ tự Đức Đại Vương, anh hùng dân tộc Trần Hưng Đạo.
Và thần chủ văn học của đất Thăng Long Kinh Kỳ, Văn Xương Đế Quân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dâng hương tại khu di tích tượng đài Vua Lê.
Thờ vua Lê Thái Tổ.
Nơi gắn với di tích Hồ Hoàn Kiếm và truyền thuyết Trả Gươm Thần.
Cùng ước vọng muôn thuở thái bình cho Thăng Long, Hà Nội.